Qua 2 năm thực hiện quyết định số 490 của Thủ tướng Chính phủ về chương trình Mỗi xã một sản phẩm ô cốp.
Đến nay thì đã có khoảng hơn 2.000 sản phẩm ô cốp được đánh giá 3 sao trở lên đến từ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Từng bước khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế, đẩy nạm mạnh phát triển thương hiệu trong và ngoài nước, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Hợp tác xã Chè Hảo Đạt tại xã Tân Cương, thành phố Thái Nguyên phát triển mô hình trồng chè theo tiêu chuẩn VietGAP.
Đã đạt chất lượng sản phẩm ô cốp 4 sao đối với sản phẩm chè, đáp ứng các tiêu chuẩn khắt khe của thị trường quốc tế.
Góp phần nâng cao giá trị sản phẩm cũng như giữ được những nét độc đáo của các nghệ nhân sao chè theo cách truyền thống của địa phương.
Thứ nhất là về nắm chắc, nắm rõ về kỹ thuật, kỹ thuật chăm sóc và kỹ thuật trồng, chăm sóc và khâu chế biến sản phẩm làm sao mà.
Thứ nhất là chè phải sạch, hoàn toàn là chè sạch, mà trong đó là khi mà có được cái sản phẩm trà.
Đưa vào những tách trà cho người tiêu dùng.
Thật sự là an toàn và yên tâm của người tiêu dùng thì sau đó mình mới có khả năng đưa ra cái chương trình xây dựng lên một cái đạt.
Ô cốp 5 sao thì mới đạt đủ tiêu chuẩn.
Hiện đã có 63 tỉnh thành phê duyệt đề án cấp tỉnh và 48 địa phương tổ chức đánh giá phân hạng xếp loại các sản phẩm ô cốp.
Đến nay đã có 2.169 sản phẩm ô cốp được đánh giá 3 sao trở lên. Đặc biệt, chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Đã góp phần nâng cao thu nhập cho người dân vùng đặc biệt khó khăn, cũng như chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng tập trung, tạo dư địa để phát triển đặc sản vùng miền.
Thứ nhất là doanh thu và cái số lượng sản phẩm bán hàng của các sản phẩm OCOP, nhất là những sản phẩm 4 sao, 5 sao.
Những năm vừa qua đều tăng trưởng từ 10 đến thậm chí có những sản phẩm 40%.
Cái tác động thứ hai nữa mà chúng tôi thấy rất là quan trọng đó là sản phẩm OCOP đã tạo ra một cái sân chơi.
Tạo ra được cái môi trường để các cái.
Chủ thể là cái nhóm người yếu thế, mà đây chúng ta nói đến phụ nữ với 38,1% là chủ thể.
Đối với vùng đồng bào dân tộc, chúng ta hiện nay có khoảng trên dưới 10% các chủ thể là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đặc biệt có một số sản phẩm OCOP 5 sao chủ thể là đồng bào dân tộc thiểu số.
Bên cạnh đó, để tiếp tục phát triển và nâng tầm các sản phẩm ô cốp, các chủ thể cần chú trọng hơn nữa.
Từ khâu lựa chọn, chế biến và bảo quản sản phẩm, đổi mới tư duy cách làm trong sản xuất.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất, xây dựng thương hiệu sản phẩm.
Từ đó tiếp cận thị trường, khẳng định chất lượng thương hiệu ô cốp, thúc đẩy nông nghiệp phát triển, nâng cao thu nhập cho người dân.